Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân. Như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức đáng chú ý về tình hình kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội.
Của khu vực ASEAN trong tuần qua. Cảnh sát Indonesia vừa cho biết đã tăng cường an ninh tại các sân bay, cảng biển và bến tàu trước thềm năm mới 2017.
Hoạt động tăng cường an ninh được cảnh sát Indonesia tiến hành sau một loạt đợt truy quét trên cả nước và bắt giữ nhiều nghi can.
Trong các cuộc đột kích vào một số sào huyệt của các phần tử nghi là khủng bố tại hai đảo chính Java và Sumatra vài tuần qua.
Cảnh sát chống khủng bố đã thu giữ nhiều tài liệu và bằng chứng cho thấy dịp Giáng sinh và năm mới là thời điểm các tay súng nhiều khả năng tiến hành các vụ tấn công.
Cảnh sát cho biết, để đảm bảo an ninh dịp năm mới 2017, lực lượng an ninh.
Đã được triển khai tới các mục tiêu quan trọng, những nơi có đông người tụ tập và các điểm du lịch, liên tiếp giám sát chặt tình hình đêm trước khi sang năm mới.
Sau khi siêu bão Nokten hay còn gọi là bão số 10 tràn qua Philippines gây thiệt hại nặng nề về cơ sở vật chất.
Đến nay, công tác thu dọn và khắc phục hậu quả thiên tai đang tiếp tục được nhà chức trách Philippines khẩn trương tiến hành.
Với sức gió lên đến 185 km trên giờ, Nokten là siêu bão mạnh nhất từng đổ bộ vào Philippines kể từ sau bão Haiyan năm 2000.
Theo thông tin mới nhất, đã có 6 người thiệt mạng và hơn 380.000 người phải sơ tán do siêu bão Nocten.
Ngoài ra, hơn 300 chuyến bay bị hoãn hoặc thay đổi lịch trình, khiến hơn 12.000 du khách trong dịp lễ Giáng sinh bị mắc kẹt.
Philippines là một trong số những quốc gia trên thế giới chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của bão nhiệt đới, với trung bình 20 trận bão tràn qua nước này mỗi năm.
Lễ hội biển Campuchia 2016 với chủ đề Thành phố xanh, bãi biển sạch, biển xanh đã được tổ chức long trọng tại tỉnh Pri Sihanouk.
Trong thời gian 3 ngày từ 23 đến 25 tháng 12, đây là festival biển lần thứ 5 được Campuchia tổ chức để thu hút du khách đến với du lịch biển.
Sau khi nước này được đưa vào danh sách bãi biển đẹp nhất thế giới năm 2000.
Lễ hội biển Campuchia lần thứ 5 có đoàn doanh nghiệp đến từ các nước như Việt Nam, Trung Quốc, Ấn Độ, Indonesia, Thái Lan và Malaysia tham dự.
Cần Thơ, Kiên Giang, An Giang là những địa phương đến từ Việt Nam.
Năm 2016, Campuchia đón hơn 5 triệu lượt khách quốc tế, trong đó có gần 1 triệu lượt du khách đến với các vùng biển.
Cộng đồng kinh tế ASEAN AEC được hình thành cuối năm 2015, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong tiến trình hội nhập kinh tế khu vực của Việt Nam và các nước ASEAN.
Trong bối cảnh ASEAN là bạn hàng, đồng thời là đối thủ cạnh tranh quan trọng của Việt Nam, doanh nghiệp Việt Nam đặt nhiều kỳ vọng cũng có nhiều quan ngại trước tiến trình này.
Đến nay, chặng đường AEC đã đi được tròn một năm.
Mời quý vị và các bạn cùng truyền hình Nhân dân nhìn lại những gì Việt Nam đã gặt hái được sau một năm gia nhập AEC. Gia nhập ASEAN năm 1995 là bước đi quan trọng trong tiến trình mở cửa, hội nhập của Việt Nam, thực hiện chủ trương của Đại hội Đảng lần thứ 7 về đa dạng hóa và đa phương hóa quan hệ kinh tế.
cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi
Chủ động và cùng các nước thành viên ASEAN xây dựng nền móng quan trọng để cộng đồng kinh tế ASEAN chính thức được hình thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Đến nay, ASEAN đã trở thành một trong các đối tác thương mại quan trọng hàng đầu và là động lực quan trọng giúp Việt Nam duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế trong nhiều năm qua.
Vào thời điểm cộng đồng kinh tế ASEAN được thành lập, nhiều cam kết quan trọng đã có hiệu.
Việt Nam hoặc là chính phủ Việt Nam và Bộ Nông nghiệp Nông thôn trong thời gian vừa qua đó cũng đã có những cái thương thảo với Thái Lan để mà tạo ngư trường hoặc là nhận những cái gọi là người dân ở bốn tỉnh miền Trung bị ô nhiễm môi trường có những cái điều kiện về để phục hồi nghề cũng như là có ngư trường mới. Bên cạnh đấy, chúng ta thấy rằng là những cái cơ hội cũng mở ra trong cái việc mà Việt Nam phát triển những cái chuỗi cung ứng, đặc biệt là chuỗi cung ứng khu vực. Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là những cái lợi ích rất cơ bản mà Việt Nam cũng như các nước đều nhận được như nhau đó, nếu làm tốt đó là việc hạ thuế.
Những cái hàng mà có xuất xứ nội khối 40% đã bước đầu có cái sự hạ thuế. Việt Nam đã nhận được những cơ hội này.
Về thương mại dịch vụ trong khuôn khổ Hiệp định khung ASEAN về dịch vụ, ta đã cùng các nước ASEAN đưa ra cam kết theo 9 gói cam kết về thương mại dịch vụ chung, 6 gói cam kết về dịch vụ tài chính.
Chín gói cam kết về dịch vụ vận tải hàng không phù hợp với chiến lược phát triển của các ngành dịch vụ của ta và pháp luật hiện hành.
Việc hội nhập sâu hơn về dịch vụ sẽ giúp thúc đẩy phát triển thị trường dịch vụ trong nước, nâng cao sức cạnh tranh của các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ trong nước.
Nhất là các ngành dịch vụ có lợi thế tiềm năng của nước ta như dịch vụ du lịch, vận tải hàng không, logistics. Điều này sẽ góp phần tích cực cho quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế của nước ta.
Các thông tin về các cam kết, chuẩn bị các điều kiện cần thiết để tận dụng các cơ hội hội nhập trong tương lai cũng như trong năm 2000.
Mặc dù cộng đồng kinh tế ASEAN đã đi qua một năm với không nhiều các dấu ấn đậm nét, nhưng là động lực để Việt Nam đổi mới, thích ứng và đi lên.
Việt Nam và ASEAN đã ký kết hiệp định đầu tư toàn diện ASEAN vào năm 2009 và đến nay tiếp tục giả soát, loại bỏ các hạn chế về đầu tư.
Các doanh nghiệp trong nước có năng lực cũng có cơ hội đẩy mạnh đầu tư ra các nước ASEAN.
Đây cũng là một thách thức nếu như sức cạnh tranh yếu, doanh nghiệp Việt Nam sẽ gặp khó trên thị trường nội địa và khó có khả năng vươn ra chiếm lĩnh trên các thị trường các nước thành viên ASEAN khác.
Doanh nghiệp năng lực kém sẽ không được chọn để tham gia các khâu có lợi nhuận cao của chuỗi cung ứng, do đó sẽ chủ yếu tham gia các công đoạn gia công.
Người lao động có trình độ thấp sẽ khó vươn lên các vị trí quản lý hay trở thành các chuyên gia có mức lương cao, khó di chuyển tự do và tận dụng tốt các cơ hội mở ra theo các cam kết hội nhập kinh tế khu vực.
Tuy nhiên, nhìn ở góc độ tích cực, sức ép này trong thời gian vừa qua đã tạo động lực để các doanh nghiệp trong nước buộc phải cải thiện năng lực cạnh tranh.
Lao động trong nước phải nâng cao trình độ để có thể tham gia các thị trường ASEAN và các thị trường khác trong khu vực.
Vậy doanh nghiệp Việt Nam nhìn nhận thế nào vào cộng đồng kinh tế ASEAN?

chính vì khi có cái đó thì ngành truyền may việt nam cũng như doanh nghiệp tiên tri cũng đã chuẩn bị sẵn sàng đón nhận cái việc đó
khó khăn cho doanh nghiệp đấy chính là các nước hàng hóa nhất là trình độ kỹ thuật của các nước mà cao hơn việt nam
thì hàng hóa của họ tràn vào việt nam mạnh mẽ hơn là cái khả năng kinh doanh của họ
giỏi hơn việt nam mình nữa thì đấy là một cái sức ép rất lớn cho doanh nghiệp việt
Ba trụ cột chính hợp thành cộng đồng ASEAN bao gồm cộng đồng kinh tế ASEAN, cộng đồng chính trị và an ninh ASEAN.
Và cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN đã được ấn định trong một biên bản kế hoạch chi tiết ASEAN.
Nhằm định hình một mô hình mới cho khối này trong tương lai.
Cho tới thời điểm này, chính phủ cũng như doanh nghiệp Việt Nam đã nhận thức rõ ràng tầm quan trọng của cộng đồng kinh tế ASEAN.
Cũng như những cơ hội và thách thức đi kèm, Việt Nam đang nỗ lực hết sức để ngày càng hội nhập sâu rộng.
Và đảm bảo rằng mọi người đều được hưởng lợi từ quá trình đó.
Chính phủ Việt Nam cũng đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh và chào đón tất cả các doanh nghiệp ASEAN.
Đã chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư tin cậy và hấp dẫn.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn đến với hòn đảo Langkawi ở Malaysia.
Nơi được gọi là thiên đường đảo ngọc ở Đông Nam Á.
Nếu như thủ đô Kuala Lumpur là đô thị hiện đại sầm uất với những tòa nhà chọc trời.
Thành phố cổ Malacca hay Georgetown là cơ ngơi của những công trình cổ kính.
Thì đảo Langkawi như một lâu đài thiên nhiên tráng lệ với những bãi biển xanh trong cùng thế giới đại dương kỳ thú.
Những bãi cát trải dài, những rừng cây xanh bạt ngàn, cùng một nền văn hóa địa phương bình dị nhưng có sức lôi cuốn mạnh mẽ.
Nằm ở bờ biển Tây Bắc của Malaysia.
Đảo Langkawi là một địa điểm du lịch Malaysia tuyệt mỹ với cảnh quan thiên nhiên khoáng đạt và những bãi biển hoàn hảo.
Đảo Langkawi là đảo lớn nhất của quần đảo cùng tên gồm 99 hòn đảo.
Trong đó có 5 hòn đảo chỉ được nhìn thấy khi thủy triều xuống.
Những điểm đến trên đảo Langkawi trước hết là những bãi biển rất tuyệt vời không thể bỏ lỡ khi có dịp đến đảo.
Nằm ở phía tây và cách thủ phủ Kua của đảo khoảng 25 km.
Pantai Cenang được ví như một Las Vegas thu nhỏ nhưng có nét đặc trưng riêng của mình.
Bởi nơi này có rất nhiều dịch vụ từ nhà hàng, khách sạn, khu nghỉ dưỡng, giải trí, nhưng không ồn ào mà lại khá yên bình.
Với những du khách yêu thích sự bình lặng hơn Pantai Cenang thì có thể đến Pantai Cốc.
Cách Pantai Cenang khoảng 12 km về phía bắc.
Bãi biển khu này cực sạch.
Có một điểm tham quan hết sức lý thú dành cho những người yêu thiên nhiên với những đồi đá vôi và rừng nhiệt đới xanh tốt.
Những du khách yêu thích khám phá ẩm thực.
Có thể lui tới Pantai Tega.
Nơi có khá nhiều nhà hàng nổi tiếng và các quán bar náo nhiệt khi đêm về.
Một trong những vùng biển tuyệt vời khác của đảo Langkawi không thể không đề cập tới là Tanjung Rhu.
Vùng biển có làn nước trong vắt, sóng lặng dập dìu với bờ cát trắng tinh, phẳng lì.
Ngoài những bãi biển tuyệt vời, đảo Langkawi còn sở hữu nhiều quang cảnh thiên nhiên nổi bật khác.
Như núi Gunung Raya gắn liền với câu chuyện mang tính truyền thuyết khá cuốn hút người nghe.
Về đôi bạn người khổng lồ tên Maxi Sang và Maraya.
Những tour du lịch ở đảo Langkawi nhìn chung rất đa dạng và đủ sức làm thỏa lòng du khách xa gần.
Khi thưởng ngoạn cảnh quan hay nghỉ dưỡng nơi vùng đảo ngọc này.
Những phút nghỉ ngơi thư giãn nơi các bãi biển tựa thiên đường.
Những lúc bình yên thưởng lãm không gian thiên nhiên khoáng đạt.
Hay những giờ phiêu lưu trên biển khám phá đại dương kỳ thú.
Hoặc những trải nghiệm không gian sống bình dị của người dân nơi này với những món ăn địa phương thật đặc sắc.
Chắc chắn du khách sẽ chẳng thể quên được một Langkawi nhuộm thắm màu sắc thiên nhiên.
Không dễ gì có những điểm đến tương tự để so sánh.
Khung cảnh tuyệt đẹp của thiên đường đảo ngọc ở Đông Nam Á Langkawi.
Đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.